Trước nhu cầu rất lớn về việc hỗ trợ người nhà chăm sóc bệnh nhân, Bệnh viện Phổi Trung ương là bệnh viện đầu tiên triển khai mô hình chăm sóc bệnh nhân theo yêu cầu một cách chuyên nghiệp, uy tín và chất lượng.
Mô hình này đang nhận được sự tin tưởng từ phía bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Là bệnh viện tuyến trung ương luôn tiếp nhận số bệnh nhân đông, có lúc gần 800 bệnh nhân một ngày.
Bên cạnh đó lại là viện đặc thù vì điều trị nhiều bệnh có tính chất lây nên nhu cầu chăm sóc cho bệnh nhân luôn rất cao.
Thế nhưng không phải lúc nào người nhà cũng có thể túc trực chăm sóc cho bệnh nhân.
Xuất phát từ nhu cầu này, Bệnh viện Phổi Trung ương đã quyết định triển khai mô hình chăm sóc bệnh nhân theo yêu cầu.
Được biết, tất cả những nhân viên này đều được bệnh viện tuyển chọn kỹ lưỡng và đào tạo những kỹ năng về chăm sóc người bệnh.
Tôi đã được học rất là nhiều những cái kiến thức để chăm sóc tốt cho bệnh nhân.
Ví dụ như là chăm sóc vệ sinh hàng ngày cho bệnh nhân này.
Hỗ trợ bệnh nhân ăn uống này, thay đồ, thay quần áo, động viên tinh thần cho bệnh nhân.
Chúng tôi cung cấp những kiến thức, những kỹ năng cơ bản để giao tiếp ứng xử, để có kỹ năng chăm sóc sức khỏe toàn diện cho người bệnh.
Không hẳn là chức năng của người điều dưỡng trong bệnh viện.
Họ cũng có những kiến thức cơ bản nhất định để biết cách chăm sóc, tư vấn.
Hỗ trợ người bệnh trong quá trình điều trị.
Ông Thống là thương binh hạng 2 trên 4, bị một viên đạn găm vào phổi.
Buộc phải phẫu thuật cắt một bên phổi trái vào 6 tháng trước và nằm lại Viện Phổi Trung ương để điều trị hậu phẫu.
Ông cho biết vì thời gian nội trú khá dài, gia đình không thể bỏ công bỏ việc để chăm sóc.
Nên quyết định sử dụng dịch vụ chăm sóc bệnh nhân theo yêu cầu và ông đánh giá cao mô hình này.
Về cái cách chăm sóc của họ khác hẳn với người nhà, cũng như là ví dụ.
Cái loại thuốc nào uống trước, loại thuốc nào uống sau.
Còn hướng dẫn tôi là tập luyện để cho không bị xẹp phổi, không bị liệt tay chân.
Với việc triển khai mô hình này, không chỉ bệnh nhân sẽ nhận được sự hỗ trợ chăm sóc chuyên nghiệp.
Mà còn giải quyết việc làm cho các bạn trẻ.
Nhưng bệnh viện vẫn chịu trách nhiệm trước bệnh nhân chứ không phải nhân viên chăm sóc.
Mô hình này sẽ hạn chế được các dịch vụ chăm sóc tự phát.
Khiến người bệnh không nhận được sự chăm sóc đúng cách.
Mà người nhà có khi còn phải chịu một mức giá trên trời.
Tuyển dụng được và cung cấp những dịch vụ tốt, đạt chuẩn, có uy tín.
Và giá cả chi phí ở mức độ vừa phải để phù hợp với số đông người bệnh.
Có cái mức thu nhập phổ cập hiện nay của Việt Nam.
Rồi những quyền lợi của người lao động cũng như là những cái quyền lợi của người sử dụng dịch vụ.
Nó phải tương đồng thì nó mới mang tính hiệu quả.
Và thỏa mãn được cả.
Cả người cung cấp và người sử dụng dịch vụ.
Việc nhân viên chăm sóc theo yêu cầu hỗ trợ người bệnh đúng cách.
Còn giảm gánh nặng cho điều dưỡng, tăng hiệu quả trong điều trị.
Để bệnh nhân sớm ra viện, giảm chi phí chữa bệnh.